Thưa quý vị, Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc do Bộ Công an xây dựng tại huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Đã đi vào hoạt động từ tháng 8 năm 2021.
Sau hơn 4 tháng đi vào hoạt động, bệnh viện đã thực sự trở thành mái nhà chung.
Tiếp thêm nhiều niềm hy vọng và thêm niềm tin và giữ lại rất nhiều cuộc sống.
Đối với các bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Tất cả các y bác sĩ công an nhân dân tại đây đã và đang cố gắng với tinh thần quyết tâm cao nhất.
Nỗ lực cao nhất, khắc phục mọi khó khăn trong cuộc chiến phòng chống covid mười chín.
Để điều trị và chăm sóc sức khỏe cho mỗi người bệnh.
Bên trong bệnh viện giã chiến Phước Lộc có điều gì đặc biệt?
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có dịp trò chuyện với một y bác sĩ tại đây.
Để chia sẻ về công việc của mình cùng các đồng nghiệp.

Và đây là bệnh viện nằm trong tầng thứ 3 của tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Khi mà điều trị các bệnh nhân và một ngày của các y bác sĩ tại đây như thế nào.
Chúng ta sẽ cùng tìm.
Hiện tại thì một ngày ca trực của y bác sĩ tại đây như.
Hiện tại theo ca kíp thì chúng tôi sẽ trực 5 tiếng.
Tuyến và xoay vòng 4 tour với nhau.
Thì số lượng mật độ công việc có thể diễn ra trễ hơn.
Hoặc là sắp xếp để mà đảm bảo sức khỏe tốt nhất lực lượng y tế trong các chốt trực.
Thì đồng chí đã túc trực ở bệnh viện này bao nhiêu lâu rồi ạ? Tôi.
Thì có mặt ở bệnh viện và tham gia những công tác.

Từ lúc thành lập bệnh viện đến bây giờ.
Gần khoảng 4 tháng tôi liên tục ở bệnh viện.
Đi những nhiều vị trí khác nhau.
Ở hành chánh cũng có mà khu điều trị cũng có.
Áp lực công việc nhất đối với lại y bác sĩ của mình là gì ạ?
Thứ nhất, cái áp lực đó tức là mình, cái trách nhiệm của mình đối với bệnh nhân.
Có những cái thời điểm mà số lượng nhân viên y tế thì ít.
Nhưng số lượng bệnh nhân lại đông.
Làm cái sự quá tải.
Chúng tôi áp lực là áp lực cái công việc, áp lực với trách nhiệm với người bệnh.
Vậy thì là khi mà điều trị các bệnh nhân Covid ở đây.
Thì là có bao giờ mình gặp những trường hợp.
Mà bệnh nhân chưa hiểu hết về cái cách thức điều trị.
Hay là chưa hợp tác trong cái quá trình mà mình.
Cũng có rất nhiều trường hợp.
Tức là những cái kiến thức của bệnh nhân ở bên ngoài.
Hội họ không nắm được.
Cái gì thứ nhất là về cách phòng chống dịch.
Và cái nhận thức của bệnh.
Họ nhìn những cái dịch bệnh Covid này.
Nó như cái gì rất là kinh khủng.
Thật ra có những người thậm chí vào trong đây.
Họ rất áp lực.
Bởi vì xung quanh môi trường đây là tất cả những ca bệnh nặng.
Bệnh nhẹ người ta thở oxy, người ta đặt nội khí quản.
Người ta ho rồi người ta khạc đàm.
Tâm lý bệnh nhân rất là.
Rất là không có thoải mái.
Thì mình đứng ở góc độ là nhân viên y tế.
Trước tiên mình phải tác động tư tưởng.
Mình phải tư vấn cho người ta hiểu rõ về Covid.
Để người ta cùng với mình.
Để mà điều trị.
Đảm bảo kết quả tốt nhất.
Hiện tại thì là.
Chúng ta đang bước vào trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên thì cái Covid nó vẫn diễn biến rất là phức tạp.
Vậy thì là bệnh viện đã có những cái phương án.
Kế hoạch như thế nào trong cái thời gian tới ạ?
Tinh thần là.
Chống dịch đến khi nào hết dịch.
Thì bệnh viện dã chiến Phước Lộc.
Và tinh thần lực lượng y tế, đặc biệt là những điều dưỡng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng dù ở bất cứ.
Những hoàn cảnh nào bệnh nặng, bệnh nhẹ.
Dù bệnh ít hay bệnh nhiều, quá tải.
Chúng tôi vẫn xác định là.
Khi nào hết dịch thì chúng tôi trở về.
Là một trong những lực lượng tuyến đầu nhưng đặc biệt.
Hơn của chúng ta đó là chúng ta khoác trên mình.
Hai màu áo của màu áo cán bộ chiến sĩ.
Công an nhân dân và một màu áo là của y tế.
Vậy thì là cái điều này nó có thúc đẩy.
Hơn nữa cho mình cái nghị lực mà để vượt qua.
Những cái khó khăn trong cái quá trình mà chiến đấu.
Với dịch bệnh không ạ?
Chúng tôi nói vui với nhau là nhiệm vụ.
Của hai màu áo, trách nhiệm phải nhân đôi.
Ngoài nhiệm vụ của những chiến sĩ công an.
Và những cái lời thề.
Những cái lý tưởng mà chúng tôi đến với.
Ngành công an dân.
Thì bên cạnh đó còn một cái tấm lòng.
Y đức của những người khoác lên.
Màu áo y tế.
Đó, nó là nhiệm vụ song hành nhưng mục đích chung.
Là bảo vệ sức khỏe.
Thưa quý vị, di chuyển.
Trong một bộ đồ bảo hộ như thế này.
Thực sự là không dễ dàng.
Và tôi chỉ với mặc bộ đồ này.
Chỉ mới 2 tiếng nhưng thực sự đã thấy.
Thấm mệt. Nhưng đối với các bác.
tại đây thì họ đã mặc những bộ đồ
Đã mặc những bộ đồ này.
Trong suốt nhiều tháng trời để chiến đấu với dịch bệnh.
Và tất cả.
Các y bác sĩ tại đây, các bác sĩ.
Mang hai màu áo công an nhân dân.
Và y tế Công an Nhân dân đều mong muốn rằng.
Tất cả các bệnh nhân tại đây sẽ mong chóng.
Khỏi bệnh và trở về với cuộc sống bình thường.